Cùng các đối tượng có liên quan. Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ xảy ra vào tối ngày 6 tháng 5 tại nhà ga hành khách T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự lái xe hãng taxi 123 Đinh Văn Trung.
Trú tại huyện Sóc Sơn để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào thời điểm trên, anh Đoàn Minh Nam, nhân viên đội kiểm soát sân đỗ ô tô thuộc lực lượng an ninh hàng không của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đang làm nhiệm vụ ở khu vực tầng 3 nhà ga đã phát hiện xe taxi do Trung điều khiển đón khách sai quy định.
Khi bị anh Nam nhắc nhở, Trung đã không chấp hành mà còn văng ra những lời lẽ thô tục rồi điều khiển chiếc xe ô tô lao thẳng vào người anh Nam.
Và hất tung anh Nam lên nắp cabo rồi rú ga phóng xe về hướng trạm soát vé Bắc Thăng Long.
Lợi dụng sự sơ hở của nạn nhân để trộm cắp tài sản lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thoa.
Trú tại xã Khánh Thủy, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, vừa bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Do thuê nhà trọ gần nhau nên Nguyễn Thị Thoa biết chị Đinh Thị Hoa là công nhân của công ty giày Adora, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp.
Thường để xe máy trong phòng trọ rồi đi bộ đến công ty làm việc.
Ngày 23 tháng 4 năm 2018, đợi chị Hoa ra khỏi nhà, Thoa đã nhờ người giúp phá cửa phòng trọ của chị Hoa.
Sau đó lẻn vào lấy trộm chiếc xe máy đem ra thành phố Ninh Bình bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thoa là đối tượng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mới chấp hành xong án phạt tù từ ngày 3 tháng 4 năm 2018. Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.